các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cho rằng virus gây bệnh COVID-19 có nguồn gốc từ động vật. Theo nghiên cứu trên, ba loại virus được đặt tên là Bana 103, Bana 236 và Bana 52 mang những đặc điểm tương đồng với bộ gen của virus SARS-CoV-2 đã gây ra đại dịch COVID-19, đặc biệt trong vùng quan trọng của protein gai giúp virus bám vào các tế bào chủ. Sử dụng các kỹ thuật khác nhau, bao gồm tinh thể học và mô phỏng tính hoạt động phân tử, các nhà khoa học đã phát hiện ra rằng ba loại virus này có thể.
Xâm nhập vào tế bào người thông qua cùng một thụ thể giống với virus SARS-CoV-2. Ông Matt Eloit, giám đốc phòng thí nghiệm phát triển mầm bệnh tại Viện Pasteur nói.
Sự tồn tại của những loại virus này trong quần thể dơi ở Lào chứng minh giả thuyết rằng.
Virus SARS-CoV-2 có thể bắt nguồn từ những loài dơi sống ở vùng cao nguyên rộng lớn ở bán đảo Đông Dương.
Đồng thời, ông tiết lộ thêm rằng các loại virus khác liên quan đến SARS-CoV-2.
Cũng có thể gây nguy hiểm cho sức khỏe con người.
Trước đó, các nhà khoa học Trung Quốc cũng đã phát hiện chủng virus corona có tên là NeoCoV có nguồn gốc từ dơi.
Các nhà khoa học nhận định rằng.
Chủng virus bí ẩn này là họ hàng gần nhất của virus corona gây hội chứng hô hấp cấp Trung Đông.
MERS-CoV có khả năng lây nhiễm sang con người, có thể đột biến.
Do đó, đây nên được coi là mối đe dọa an toàn sinh học tiềm ẩn cho nhân loại.
MERS-CoV đã được Tổ chức Y tế Thế giới xác nhận là có khả năng là nguyên nhân gây ra các đại dịch trong tương lai.
Đã bùng phát ở 21 quốc gia vào năm 2015.
Trong cuộc phỏng vấn hồi tháng 1, nhà miễn dịch học Vladimir Bolibok cho biết.
Răng rơi là một ổ chứa tự nhiên chứa rất nhiều biến thể của virus corona.
Trong bối cảnh đại dịch COVID-19 bùng phát hiện nay.
Nhiều giả thuyết cho rằng virus corona cũng có nguồn gốc liên quan đến loài dơi.
Các nhà khoa học trên thế giới đang tăng cường nghiên cứu về các mầm bệnh có nguồn gốc ở động vật.